Do mưa lớn kéo dài nhiều ngày nên một số địa phương của tỉnh Nghệ An đã bị ngập sâu từ 0,5 tới 1,5 mét, hơn 700 ngôi nhà đã bị ngập, sạt và một người dân bị mất tích.
Hiện các lực lượng cứu hộ cứu nạn vẫn đang tìm kiếm nạn nhân sinh năm 1990 trú tại xã Nghĩa Bình, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An, mất tích khi đi bắt cá trên sông.
Mưa lớn trong những ngày qua cũng đã khiến 696 ngôi nhà bị ngập sạt, trong đó huyện Nghĩa Đàn 81 nhà, huyện Quỳnh Lưu 574 nhà và huyện Yên Thành 41 nhà.
Hai hộ dân ở các huyện Quỳnh Lưu, Nghĩa Đàn, Con Cuông và Tương Dương cũng bị ngập sạt lở đất phải di rời tới nơi an toàn.
Ngoài ra mưa lũ lớn còn khiến 5 nhà kiên cố bị đất sạt lở tràn vào nhà, Tương Dương 4, Quế Phong 1 và một nhà bán kiên cố bị sập đổ ở Nghĩa Đàn.
Thiệt hại lớn về hoa màu, gia cầm, gia súc.
Nhiều tuyến đường giao thông cầu tràn đã bị ngập sâu hoặc sạt lở đất đá từ trên núi rơi xuống, gây ách tắc giao thông.
Ngay trong chiều qua đến trưa nay, lực lượng xung kích tại các địa phương đã túc trực để hỗ trợ người dân sơ tán, vận chuyển tài sản vật nuôi tới nơi an toàn.
Hiện lũ trên các sông ở Nghệ An đang lên ở mức báo động 2, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông và khu đô thị, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.